Sau hơn 4 ngày tìm kiếm, sáng ngày 27 tháng 6, lực lượng tìm kiếm cứu hộ cứu nạn và nhân dân địa phương.
Đã tìm thấy thi thể cháu Hoàng Thị Nhàn, 13 tuổi, học sinh trường trung học cơ sở Đà Vị.
Bị trượt chân ngã xuống sông Gâm và bị nước cuốn trôi tại khu vực bản Lãm thuộc xã Khâu Tinh.
Cách nơi cháu ngã 5 km.
Ngày 23 tháng 6, cháu Hoàng Thị Nhàn đi đánh cá cùng bà nội là bà Đào Thị Thầm.
Bị trượt chân ngã xuống sông Gâm và bị nước cuốn trôi, việc tìm kiếm càng gặp rất nhiều khó khăn.
Mưa lớn trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang những ngày qua gây ra nhiều thiệt hại về nhà cửa, cây trồng cũng như đường xá giao thông.
Ngày 27 tháng 6 trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang, mưa to trên diện rộng vẫn tiếp tục tiếp diễn.
Để chủ động ứng phó kịp thời, hạn chế thấp nhất thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Tỉnh Tuyên Quang đã chỉ đạo các huyện, thành phố theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ.
Cảnh báo dân, tăng cường kiểm tra, bố trí lực lượng thường trực 24 trên 24 để tiếp nhận và xử lý kịp thời với mọi tình huống có thể xảy ra.